Chúng tôi thật là bức xúc, cây lở rất nhiều, thật là bức xúc. Không chỉ đứng trước nguy cơ mất đi hàng chục hecta đất bãi bồi, người dân còn rất bức xúc khi hàng nghìn cây bạch đàn mà họ đã trồng giờ bị chặt phá không thương tiếc.